từ sau này thì bà con cũng sẽ phối hợp với cán bộ và bà con cũng sẽ cùng họ theo để làm chương trình nuôi bò

Với điều kiện tự nhiên khó khăn, vùng sâu vùng xa, nên cuộc sống chủ yếu là tự cung tự cấp.
Trước đây, nhiều hủ tục và thói quen xấu tồn tại lâu đời trong vùng đồng bào người Mảng sinh sống.
Người ốm thì để ở nhà, nhờ thầy Mo đến cúng.
Tình trạng kết hôn cận huyết thống, tảo hôn thường xuyên xảy ra.
Đặc biệt là tình trạng uống rượu triền miên trong đồng bào người Mảng, dẫn đến suy yếu, không có sức lao động.
Cũng vì thế mà cuộc sống của bà con ngày càng khó khăn.
Ốm đau này ít là họ đi quan tâm đến bệnh viện, cơ sở y tế, không đi khám.
Nên là cho nên cứ gây ra cái gọi lạc hậu là cứ cúng.
Ngày xưa thì mổ lợn mổ gà đi thì nó phí, thực tế nó không khỏi ra thì nó càng phí, nghèo thì mình càng nghèo.
Tính ra cái này tôi nó cũng đưa ra từ tôi thỉnh thoảng hội họp là cái bên khối ủy ban người ta cũng ra ý kiến.
Đừng tuyệt đối đừng mê tín nhiều, đừng lậu.
Thì.
Ốm đau thì phải quan trọng là đến cơ sở y tế khám.
Từ khi các chính sách của nhà nước hỗ trợ tới vùng đồng bào dân tộc Mảng.
Như đề án 1672 của Chính phủ về phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào các dân tộc Mảng, La Hủ, Cống, Cờ Lao.
Đường giao thông cũng đã được nhà nước đầu tư mở mới, đảm bảo thuận lợi cho việc giao thương, đi lại của người dân tới các xã, bản.
Đồng bào dân tộc Mảng ở huyện Nậm Nhùn có điều kiện tiếp cận với thông tin.
Cùng với đó, các hoạt động tuyên truyền được đẩy mạnh từ tỉnh xuống cơ sở đã dần thay đổi nhận thức và cách nghĩ của bà con.
Các hoạt động văn hóa, văn nghệ, lễ hội truyền thống tốt đẹp được phục dựng và phát huy.
Nhiều mô hình phát triển kinh tế được triển khai đã dần đẩy lùi và xóa bỏ các hủ tục và thói quen xấu của đồng bào dân tộc Mảng.
Các cái ban ngành tổ chức công tác tuyên truyền đến người dân để xóa bỏ dần.
Các cái hủ tục lạc hậu, người dân thực hiện tốt các cái quy ước, hương ước ngay chính trong đồng bào dân tộc đó.
Dùng cái vai trò tiếng nói của người có uy tín, bí thư chi bộ, rồi trưởng bản và đặc biệt là đối với những cán bộ công chức viên chức.
Là người đồng bào dân tộc Mảng để làm cái công tác tuyên truyền và làm gương trong tất cả các cái hoạt động đời sống sinh hoạt.
Cũng như là trong lao động và học tập, tăng cường cái công tác quản lý nhà nước về các cái hoạt động như tổ chức các cái lễ hội.
Để người dân có thể là vẫn giữ gìn được cái bản sắc văn hóa dân tộc, nhưng cũng xóa bỏ được đi những cái hủ tục nó đang còn.
Người dân còn trông chờ ỉ lại vào nhà nước.
Do đó, việc triển khai các mô hình phát triển kinh tế trước đây trong đồng bào người Mảng còn manh mún.
Các chính sách đối với dân tộc đặc biệt khó khăn này thường nhỏ lẻ.
Chứ chưa thực sự tạo động lực và xóa hẳn tư tưởng trông chờ, ỷ lại trong đồng bào dân tộc Mảng.
Một số thì cứ trông chờ vào nhà nước.
Nhà nước cho cái gì xong là cũng để ấy.
Có một số người thì họ cấp gạo cho thì.
Ăn hết cái kia xong là cũng đi làm đấy mới nghèo.
Nhà nước có hỗ trợ được vay vốn ngân hàng chính sách thì.
Giờ tôi chăn nuôi thì được nuôi được trâu.
Về trâu với lại dê, với con lợn, con gà.
Đấy là trồng cây chuối các thứ này, với là củ hẹ này.
Thì đỡ cho các con cháu đi học.
Việc nhân rộng và phát huy các mô hình phát triển kinh tế của chính những hộ gia đình người Mảng phát triển.
Cùng với những chính sách hỗ trợ cây, con giống phù hợp.
Đã thực sự thay đổi nhận thức và xóa bỏ dần tính trông chờ, ỷ lại nhà nước trong vùng đồng bào dân tộc Mảng.
Tuy nhiên, so với các dân tộc khác trong vùng.
Thì kinh tế của các hộ gia đình người Mảng vẫn ở mức thấp.
Và vẫn cần có những chính sách phù hợp với thế mạnh và con người nơi đây.
Để bà con có động lực vươn lên.
Phát triển kinh tế xã hội.
Dân trí là quá thấp, rồi thì từ cái đó thì có cái tư tưởng trông chờ ỷ lại vào nhà nước, thế nên là rất chi là khó.
Cái nữa thì cũng lên Đảng, Nhà nước cũng quan tâm có những cái chính sách đặc biệt.
Thí dụ như là các con em dân tộc Mảng họ đã được đi học về chuyên môn này.
Về văn hóa hay là chuyên môn về sư phạm, sư phiếc hoặc là một số cái ngành nghề đấy.
Thì cũng có cái chính sách.
Ưu tiên cho họ để họ làm cán bộ lãnh đạo xã chẳng hạn, hoặc là trưởng các đoàn thể.
Hoặc là cán bộ công chức xã để người ta cái tác động cái công tác tuyên truyền giáo dục cho đồng bào Mảng thì nó hiệu quả hơn.
Chúng tôi cũng thấy được rằng là qua cái chính sách này thì cũng đã có cái hiệu quả nhất định.
Cái tỷ lệ giảm nghèo, các hộ nghèo và hộ cận nghèo cũng đã giảm qua hàng năm trong đồng bào dân tộc.
tuy nhiên thì chúng tôi cũng kiến nghị là các hộ nghèo và hộ cận nghèo cũng đã giảm qua hàng năm trong đồng bào dân tộc
Cái tiếp tục có các cái chính sách hỗ trợ đồng bộ hơn.
Và cái mức hỗ trợ là cao hơn để đáp ứng được với lại cái nhu cầu thực tế hiện nay.
Việc tăng cường cán bộ biên phòng về giữ cương vị phó bí thư đảng ủy xã biên giới có dân tộc đặc biệt khó khăn.
Góp phần tham mưu cho Đảng ủy xã kiện toàn tổ chức, bộ máy chính quyền.
Các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội ở cấp xã.
Từ đó, công tác lãnh đạo, chỉ đạo điều hành và giải quyết các công việc của xã.
Phục vụ nhân dân được thực hiện thường xuyên, liên tục.
Hiệu quả công việc ngày càng được nâng cao.
Nhờ Phó Bí thư xuống chỉ đạo, hướng dẫn chi bộ.
Nên đến nay là chi bộ cũng đã phát triển rất là tốt.
Trước tiên là tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Phải thường xuyên xuống với dân, hướng dẫn nhân dân là sản xuất.
Tức là dần xóa bỏ những cái tập tục lạc hậu.
Ngoài cái lý do thì cả hệ thống chính trị rồi thì anh em trong đơn vị nữa cũng thường xuyên đến là hướng dẫn bà con.
Tức là trồng lúa hai vụ này, rồi khai hoang này, rồi thì hướng dẫn bà con chăn nuôi.
Mình cũng thường xuyên là tham mưu cho Đảng ủy.

Kế hoạch là lựa chọn những các em đã học hết cấp 3 hoặc lớp 9 ấy.
Nhất là lớp trẻ thanh niên.
Mình hướng dẫn rồi giúp đỡ các em, thì nhờ các đảng viên đấy để mình làm cái nhân tố nêu gương.
Để vận động nhân dân trong lao động sản xuất để xóa đói giảm nghèo.
Mặc dù được thụ hưởng các chương trình, đề án hỗ trợ các dân tộc.
Nhất là dân tộc ít người. Nhưng lãnh đạo chính quyền địa phương mong muốn.
Việc lựa chọn đầu tư nên trao quyền tự quyết cho các xã.
Bởi vì mỗi vùng, mỗi dân tộc, kể cả trong vùng dân tộc cũng có những nhóm đối tượng khác nhau.
Do đó, phải có chính sách sát với thực tế và tạo được động lực hỗ trợ thực sự.
Để các dân tộc khó khăn phát triển.
Không nên có các tiêu chuẩn áp dụng chung cho tất cả các đối tượng ở các vùng, các tỉnh khác nhau.
Bên cạnh đó, mỗi chính sách, dự án đưa ra cần phải cân đối bố trí nguồn lực thực hiện trước lúc ban hành.
Các chính sách ban hành nên gắn với một cơ quan chủ trì, một đầu mối quản lý.
Quan tâm đến sản xuất, tạo sinh kế cho người dân.
Đặc biệt là tạo mọi điều kiện để người dân sống được từ rừng.
Huyện cũng mong muốn là cái đề án này được tiếp tục và có điều chỉnh.
Thứ nhất là để đảm bảo tốt.
Cái việc này thì một là tăng suất đầu tư.
Hai là bố trí đủ nguồn lực để hoàn thiện các cái kết cấu hạ tầng đã đề xuất trước đây.
Thế còn ta xóa đói thì cũng cơ bản rồi.
Việc đầu tư cho phát triển để làm sao đấy để nâng nâng cao cái đời sống của nhân dân vùng đồng bào.
Các dân tộc đặc biệt khó khăn này.
Về cơ chế riêng của chương trình này.
Chưa có mà đang vận dụng vào các cơ chế của các chương trình khác.
Chính vì vậy mà để đột phá của vùng đồng bào này thì phải có cơ chế đặc thù.
Hai bước đi của đồng bào này thì thậm chí chưa bằng một bước đi của vùng khác.
Do vậy mà cần nguồn lực, cần chính sách đặc thù.
Và cần có cơ chế cho vùng đồng bào này để tiếp tục phát triển.
Việc hoạch định chính sách cần xây dựng lại tiêu chí để gắn với nhu cầu thực tế của người dân.
Chứ không cào bằng theo địa bàn hành chính.
Dưới sự giám sát của Hội đồng Nhân dân.
Nguồn lực đầu tư cho vùng dân tộc ít người là rất cần thiết.
Nhưng nên trọng tâm, trọng điểm.
Nên chú trọng vào các lĩnh vực mà các dân tộc, nhóm dân tộc đang gặp phải khó khăn.
Việc trao quyền cần gắn trách nhiệm.
Có kiểm tra, giám sát chặt chẽ các chương trình đầu tư hỗ trợ các dân tộc đặc biệt khó khăn.
Trong đó, cấp ủy chính quyền cần quan tâm tuyên truyền để nhân dân xóa bỏ tâm lý tự ti.
Xóa hẳn tính trông chờ, ỉ lại.
Giúp người dân nhận thức đúng mục đích, ý nghĩa của việc hỗ trợ. Cái đầu tiên mà tất cả các cái nhà hoạch định về chính sách cần nghiên cứu, khảo sát trước khi xây dựng đề án thì thực hiện mà sẽ có.
Hiệu quả hơn đó là mình đầu tư vào cơ sở vật chất là chủ yếu, còn hỗ trợ thì chúng ta hỗ trợ bằng cách gián tiếp chứ không hỗ trợ trực tiếp cho người dân.
Nếu như hỗ trợ gián tiếp thì cái hiệu quả nó sẽ cao hơn nhiều.
Nếu trong giai đoạn tới mà vẫn còn chính sách.
Ngoài cái nội dung mình nói ra.
Thì nên tìm ra một cái kế sinh kế khác.
Và phải trọng tâm và trọng điểm quy hoạch cụ thể chi tiết cho từng vùng miền.
Với việc lồng ghép các chương trình đề án.
Đời sống vật chất.
Và tinh thần của các dân tộc đặc biệt khó khăn đã có sự khởi sắc.
Văn hóa, giáo dục, y tế được quan tâm đầu tư.
Đã làm giảm các hủ tục và tệ nạn xã hội.
Kết cấu hạ tầng cùng cây con giống được triển khai thực hiện.
Đã tạo sinh kế ổn định và thuận lợi cho các dân tộc đặc biệt khó khăn.
Vươn lên thoát được đói, giảm được nghèo.
Và bước đầu hình thành các vùng chuyên canh.
Với các mô hình chăn nuôi, trồng trọt.
Cùng với đó, hệ thống chính trị được củng cố.
An ninh quốc phòng được đảm bảo, công tác quản lý.
Bảo vệ, chăm sóc và phát triển rừng.
Bảo vệ đường biên mốc giới được giữ vững.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai thực hiện.
Còn nhiều trồng chéo giữa các chính sách và cách thức thực hiện.
Do đó, để các dân tộc vùng đặc biệt khó khăn.
Phát triển tương xứng với các dân tộc khác trong vùng.
Cần có những cơ chế chính sách mở.
Những điều chỉnh phù hợp trong phân bố nguồn vốn.
Định mức hỗ trợ và cách thực hiện.
Đồng thời, nâng cao nhận thức của cấp ủy Đảng.
Chính quyền địa phương và nhất là tạo động lực.
Để chính những con người, những dân tộc được thụ hưởng chính sách.
Tự lực vươn lên, thoát khỏi sự tự ti.
Trông chờ, ỉ lại vào nhà nước.